Công an huyện Hải Hậu và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định vừa đấu tranh thành công một chuyên án mua bán người mà nạn nhân lại bị lừa bán để làm các nhân viên phục vụ quán karaoke và quán massage trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Sau 24 giờ phá án, Công an huyện Hải Hậu và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã bắt giữ được đối tượng phạm tội, giải cứu và trao trả các bé gái về với gia đình.
Trước đó, Trương Tuấn Anh, chủ quán karaoke Nhạc Việt và cơ sở tẩm quất tại khu 8 xã Hy Cương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, bảo Đinh Văn Tiến, trú tại xã Hải Tân, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, lên mạng tìm kiếm những cô gái trẻ về làm nhân viên cho quán.
Mỗi trường hợp tìm nhân viên thành công, ngoài chi phí đi lại, Tuấn Anh được trả công từ 3 đến 4 triệu đồng.
Thông qua mạng xã hội, Đinh Văn Tiến đã làm quen lừa được 6 thiếu nữ trong độ tuổi từ 14 đến 16 tuổi.
Trú tại một số.
Huyện trên địa bàn tỉnh Nam Định để về làm nhân viên tại quán.
Sau đó ép các thiếu nữ viết giấy vay nợ toàn bộ chi phí bắt buộc, ép các bé này phải làm việc ở các quán karaoke và quán massage để trả nợ.
Hiện Công an tỉnh Nam Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Tuấn Anh và Đinh Văn Tiến về tội mua bán người dưới.